Vị thế cũng như ảnh hưởng của các thành viên. Với tư cách chủ tịch tổ chức các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á ASOSAI nhiệm kỳ.
Và là thành viên ban điều hành ASOSAI trong ba nhiệm kỳ liên tiếp.
Đoàn Việt Nam đã tích cực tham gia các hoạt động của INCOSAI 23 và đóng góp vào thành công chung của đại hội.
Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, ngày 26 tháng.
Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh.
Cùng với đại biểu Quốc hội tỉnh Phú Thọ đã có buổi làm việc với cử tri tại hai huyện Thanh Ba và Tam Nông.
Để nghe cử tri phản ánh, đóng góp và kiến nghị đề xuất với Quốc hội về công tác xây dựng luật và phát triển kinh tế xã hội.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đánh giá cao những kết quả đạt được trong công tác lập pháp của Quốc hội.
Bên cạnh đó, cử tri cho rằng công tác tuyên truyền pháp luật tại cơ sở cũng còn những hạn chế.
Nhưng người dân chưa chú trọng đến pháp luật, kiến thức, thời gian nghiên cứu pháp luật còn hạn chế.
Do đó đề nghị Quốc hội, các cấp các ngành cần tăng cường công tác tuyên truyền pháp luật tại địa phương.
Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh đã giải trình.
Và tiếp nhận một số ý kiến của cử tri về các vấn đề trên.
Liên quan đến chế độ chính sách đối với người có công, bà Nguyễn Thúy Anh đề nghị cử tri cung cấp thêm hồ sơ.
Gửi về Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội để làm căn cứ gửi tới các cơ quan chức năng có thẩm quyền giải quyết.
Ngày 26 tháng 9, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Bát Xát và thành phố Lào Cai.
Trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đã được nghe đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai.
Báo cáo tình hình kinh tế xã hội của cả nước và của tỉnh 8 tháng đầu năm 2019.
Các cử tri kiến nghị sửa đổi bổ sung một số nội dung trong luật đất đai năm 2013.
Về việc thu hồi đất trong những trường hợp cấp bách, thiên tai, tăng tiền hỗ trợ làm nhà cho người dân.
Di chuyển ra khỏi vùng thiên tai từ 20 triệu đồng lên 50 triệu đồng.
Thành lập quỹ phòng chống thiên tai ở cả hai cấp tỉnh và huyện.
Tạo thuận lợi cho địa phương trong giải quyết các tình huống khẩn cấp.
Cũng tại buổi tiếp xúc, lãnh đạo địa phương và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai.
Đã giải đáp một số vướng mắc cho nhân dân đối với những ý kiến thuộc thẩm quyền của Trung ương.
Quốc hội, đoàn ghi nhận và chuyển đến cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Ngày 26 tháng 9, được sự chỉ đạo của Tổng cục Chính trị.
Tỉnh đội Sóc Trăng đã tổ chức lễ phát động đợt thi đua cao điểm với chủ đề.
Ngày hành động sáng tạo quyết thắng, chào mừng kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Năm năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Nội dung và chỉ tiêu thi đua là đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục truyền thống.
Của quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng và truyền thống của lực lượng vũ trang tỉnh Sóc Trăng.
Đường lối quốc phòng toàn dân, chiến tranh nhân dân của Đảng, Nhà nước.
Tiếp tục quán triệt, thực hiện tốt nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với đẩy mạnh học tập.
Làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, cuộc vận động phát huy truyền thống công hiến tài năng.
Xứng danh bộ đội Cụ Hồ và các phong trào thi đua, cuộc vận động của các cấp, các ngành.
Kiện toàn, củng cố xây dựng các cấp ủy, tổ chức đảng và cơ quan đơn vị vững mạnh.
Từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 9 năm 2019, tại vùng biển thuộc thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Quân chủng Hải quân tổ chức kiểm tra bắn đạn thật súng tiểu liên AK trên biển cho lực lượng tự vệ biển khu vực phía Bắc.
Đợt huấn luyện và kiểm tra này có 4 đơn vị tham gia, gồm Hải đoàn Tự vệ, Công ty Cổ phần Vosco.
Hải đoàn tự vệ công ty cổ phần Vinaship, Hải đoàn tự vệ công ty cổ phần Vipco.
Hải đội tự vệ, Công ty cổ phần vật tư và cung ứng xăng dầu.
Đợt kiểm tra nhằm đánh giá kết quả huấn luyện và chỉ huy hiệp đồng toàn tàu bắn mục tiêu trên biển.
Của lực lượng tự vệ biển của các hải đoàn hải đội, thông qua đó kịp thời rút kinh nghiệm về phương pháp tổ chức.
Đổi mới nội dung, hình thức huấn luyện cho phù hợp với từng đối tượng và đặc điểm sản xuất.
Kinh doanh của các công ty gắn với nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Đây cũng là đợt để tuyển chọn những cán bộ chiến sĩ tự vệ có thành tích cao.
Làm nòng cốt cho huấn luyện và hội thao các năm tiếp theo.
Kết quả kiểm tra bắn của các đơn vị đều đạt khá và giỏi.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối về người, phương tiện và vũ khí trang bị.
Sáng ngày 26 tháng 9 tại huyện Tân Hồng.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm chiến thắng Rồng Thị Đam, Gò Quản Cung.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã ôn lại truyền thống vẻ vang của tiểu đoàn 502 anh hùng.
Tham gia trận đánh Rồng Thị Đam, Gò Quản Cung năm xưa.
Ngày 26 tháng 9 năm 1959, tiểu đoàn đã làm nên trận thủy chiến thần kỳ.
Đánh tan trung đoàn chủ lực của Ngụy.
Đây là trận thắng quan trọng cho phong trào đồng khởi toàn miền Nam năm một nghìn chín.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, tiểu đoàn 502 đã đánh bại chiến thuật.
Hạm đội nhỏ trên sông của Mỹ, tiêu diệt 37 tàu.
Sau khi hòa bình thống nhất, tiểu đoàn 502 tham gia giúp nước bạn Campuchia.
Nhân dịp này, Bộ Chỉ huy Quân chủng tỉnh Đồng Tháp đã tới thăm.
Và tặng quà cho các cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn 502 tại huyện Tân Hồng.
Tiếp theo chương trình.
Thành phố Hồ Chí Minh kết nối hơn 3.200 vị trí việc làm cho người lao động.
Giảm tải thủ tục hành chính nhờ áp dụng tờ khai điện tử qua mạng Internet.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm giới thiệu cập nhật, bổ sung thông tin kiến thức.
Nâng cao nhận thức về trí tuệ nhân tạo và khả năng lĩnh vực ứng dụng AI.
Trong nghiên cứu, quản lý, sản xuất.
Ngày 26 tháng 9, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh chỉ đạo Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Khoa học và Công nghệ.
Phối hợp tổ chức với Đại học Quốc gia Tp Hcm tổ chức tập huấn trí tuệ nhân tạo và tiềm năng ứng dụng.
Tại đây, chuyên gia giới thiệu về AI, ứng dụng nguy cơ, thách thức về dữ liệu hình ảnh.
Trong giám sát an ninh, giao thông, chẩn đoán ảnh y khoa, theo dõi sông hồ qua dữ liệu vệ tinh.
Dữ liệu văn bản trong phân tích thông tin mạng xã hội, AI trong chuyển đổi số.
Quan quản lý nhà nước, lãnh đạo sở ban ngành, cán bộ công chức, cộng đồng nghiên cứu khoa học.
Đổi mới sáng tạo và doanh nghiệp được cập nhật, bổ sung kiến thức về trí tuệ nhân tạo.
Qua đó ứng dụng linh hoạt, phù hợp công nghệ trí tuệ nhân tạo và hoạt động của đơn vị.
Hướng đến mục tiêu xây dựng tp hcm trở thành đô thị thông minh.
Ngày 26 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình kết nối cung cầu hàng hóa năm 2000.
Với 45 tỉnh thành trên cả nước, trong đó có hơn 1.458 doanh nghiệp cung cấp sản phẩm.
Và hơn 880 doanh nghiệp thu mua của 42 đơn vị phân phối hiện đại.
Các doanh nghiệp đầu mối xuất khẩu tham dự.
Hội nghị triển lãm năm nay đã thu hút gần 560 doanh nghiệp tham gia.
Với gần 450 gian hàng trưng bày, gần 2.000 mặt hàng gồm các mặt hàng nông sản an toàn.
Các đặc sản như trà lá sen, mật ong, bưởi cốm, thanh trà.
Các sản phẩm từ mây tre lá nứa của các vùng miền trên cả nước.
Sản phẩm công nghiệp tiêu dùng, thực phẩm chế biến, sản phẩm chủ lực của thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, hội nghị còn tổ chức các hội thảo về tiềm năng kết nối tiêu thụ sản phẩm.
Đặc trưng vùng, miền, thực phẩm an toàn tại các hệ thống nhà hàng, khách sạn.
Và phục vụ khách du lịch, triển khai chương trình bình ổn thị trường.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh thành Tây Nam Bộ với mong muốn liên kết, nhà phân phối.
Với nhà cung ứng với nhau để họ trực tiếp trao đổi, tìm và giải quyết những vướng mắc.
Trong công tác phối hợp để cùng nhau đưa sản phẩm nông sản của Việt Nam.
Có cơ hội xuất khẩu ra thị trường quốc tế.
Đến nay đã có gần 290 hợp đồng và biên bản ghi nhớ được ký kết.
Đây cũng chính là nỗ lực của Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành trong việc thực hiện.
Ngày càng hiệu quả cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Ngày 26 tháng 9 tại sân vận động quân khu 7, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên.
Thành phố Hồ Chí Minh cùng với trường Đại học Công nghiệp thành phố tổ chức chương trình.
Tiếp sức người lao động và ngày hội tuyển dụng việc làm năm hai nghìn hai mươi.
Sự tham gia của hơn 5.000 sinh viên.
Với mục đích tiếp sức, đồng hành cùng người lao động và tạo cơ hội cho các doanh nghiệp.
Dễ dàng tiếp cận được các ứng viên tiềm năng là những sinh viên theo học.
Tại các trường đại học, cao đẳng trên địa bàn thành phố.
Tìm cho mình một việc làm ổn định, phù hợp với bản thân.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên thành phố đã cùng với 40 doanh nghiệp.
Tổ chức ngày hội tư vấn tuyển dụng năm 2019 với 7.000 vị trí việc làm.
Tại đây, người lao động đã được các doanh nghiệp phỏng vấn trực tiếp.
Hướng dẫn tư vấn việc làm, thu nhập, điều kiện và thời gian làm việc.
Kết quả trong ngày tuyển dụng đầu tiên đã có 3.200 vị trí việc làm được kết nối với doanh nghiệp.
Ngoài ra, trung tâm còn hỗ trợ tư vấn, hướng nghiệp, giới thiệu việc làm cho người lao động.
Từ các tỉnh đến thành phố tìm kiếm việc làm tại văn phòng tư vấn giới thiệu việc làm của thành đoàn.
Thưa quý vị và các bạn, tính đến thời điểm này, Lâm Đồng là tỉnh đầu tiên ở khu vực Tây Nguyên.
Và là tỉnh thứ 18 trên cả nước triển khai hệ thống tiếp nhận xử lý tờ khai điện tử.
Đề nghị cấp, sửa đổi, bổ sung hộ chiếu phổ thông.
Sau gần một tháng thực hiện tờ khai điện tử đã tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Trong việc cấp hộ chiếu phổ thông một cách đơn giản, thuận lợi và nhanh chóng.
Được đông đảo người dân đánh giá cao.
Nếu như trước đây khi muốn cấp mới hoặc sửa đổi, bổ sung thông tin hộ chiếu phổ thông.
Ông Nguyễn Hữu Đoàn phải đi lại khá nhiều lần, mất nhiều thời gian và công sức.
Thì nay, với ứng dụng tờ khai điện tử của Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Chỉ trong ít phút, qua hướng dẫn của cán bộ phòng PA 08.
Từ máy tính hay điện thoại, các bước nhập dữ liệu được thực hiện nhanh chóng và chính xác.
Thấy là được sự hướng dẫn tận tình của cán bộ hướng dẫn.
Cũng như là việc kê khai qua điện thoại thông minh.
Thì tôi thấy là nó rất là nhanh nhẹn và cũng rất là thuận lợi.
Đối với người già mắt hơi kém thì nó cũng hơi loay hoay chậm hơn giới trẻ một tí.
Nhưng mà nói chung là nó cũng là thuận lợi.
Sau gần một tháng chính thức triển khai hệ thống tiếp nhận xử lý tờ khai điện tử đề nghị cấp hộ chiếu.
Tại phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Lâm Đồng cho thấy.
Không còn cảnh người dân phải xếp hàng chờ đợi bởi mức độ liên thông điện tử cao.
Đặc biệt, người dân có thể thực hiện một số công đoạn ngay tại phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Hay tại nhà hoặc bất cứ nơi đâu, miễn là có máy tính hoặc điện thoại thông minh kết nối mạng.
Đồng thời, người dân còn có thể tra cứu tiến trình xử lý hồ sơ đề nghị cấp hộ chiếu của cơ quan quản lý xuất nhập cảnh trên mạng Internet. Sau một thời gian triển khai thì hiện nay.
Sai sót đã không xảy ra.
Phải nói rằng 100% hồ sơ đã được thực hiện đúng thời gian, đảm bảo chính xác.
Và người dân cảm thấy rất hài lòng khi thực hiện cái việc triển khai tờ khai hộ chiếu điện tử.
Thời gian tới chúng tôi sẽ tiếp tục mở rộng tuyên truyền và hướng dẫn.
Đến các người dân có nhu cầu cấp hộ chiếu thực hiện trước việc khai hộ chiếu tại nhà.
Khi đến phòng quản lý xuất nhập cảnh thì rút ngắn được thời gian nộp hồ sơ.
Và thời gian xử lý cấp hộ chiếu.
Hiện nay đã là 8 ngày làm việc và trong thời gian trong tương lai sẽ giảm rút ngắn tối đa.
Thời gian xử lý hồ sơ cấp hộ chiếu.
Có thể nhận thấy việc triển khai hệ thống tiếp nhận xử lý tờ khai điện tử đề nghị cấp hộ chiếu.
Tại phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Lâm Đồng đã đem lại nhiều tiện ích cho người dân.
Qua đó giúp cho đơn vị nâng cao hiệu quả quản lý trong lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Góp phần phục vụ nhân dân ngày càng tốt hơn.
Ngày 26 tháng 9 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức triển lãm Nông nghiệp quốc tế lần thứ 19.
Nhằm xúc tiến thương mại các sản phẩm nông nghiệp công nghệ cao đến người dân cũng như là doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Sự kiện có quy mô 250 gian hàng của hơn 200 đơn vị trong và ngoài nước.
Đây là cơ hội cho các địa phương, tổ chức, doanh nghiệp quảng bá thương hiệu sản phẩm.
Giới thiệu những thành tựu đạt được về khoa học kỹ thuật, máy móc, vật tư công nghệ.
Sản phẩm nông lâm thủy sản chất lượng cao.
Đây cũng là dịp để các đơn vị mở rộng hợp tác đầu tư, liên kết với các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Để thúc đẩy phát triển sản xuất và tiêu thụ sản phẩm, góp phần nâng cao chất lượng và giá trị.
Cho các sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam khi tham gia vào thị trường thế giới.
Hội chợ được tổ chức từ 26 tháng 9 đến ngày 29 tháng 9 năm 2015.
Ngày 26 tháng 9 tại thành phố Đà Lạt, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Công Thương và Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tổ chức hội nghị với chủ đề Phát triển doanh nghiệp công nghệ trong lĩnh vực nông nghiệp tại Việt Nam.
Hơn 200 đại biểu đến từ các tổ chức nghiên cứu khoa học công nghệ, chuyên gia công nghệ thông tin, các hiệp hội, doanh nghiệp và nhà nông đã tham dự.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận đánh giá thực trạng và nhu cầu ứng dụng công nghệ thông tin trong nông nghiệp tại Việt Nam.
Tiềm năng thị trường nông nghiệp và cơ hội để doanh nghiệp công nghệ tham gia phát triển nông nghiệp thông minh.
Đồng thời chia sẻ các giải pháp ứng dụng thúc đẩy phát triển nông nghiệp thông minh.
Kinh nghiệm triển khai các nền tảng giải pháp chuyển đổi số cho nông nghiệp Việt Nam.
Phát triển hệ sinh thái nông nghiệp công nghệ cao và định hướng phát triển doanh nghiệp công nghệ trong lĩnh vực nông nghiệp tại Việt Nam.
Theo đánh giá của Bộ Thông tin và Truyền thông, với các công nghệ của cách mạng công nghiệp 4.0 như IoT, AI, Big Data.
Các doanh nghiệp công nghệ thông tin Việt Nam đã và đang tiếp tục cho ra đời nhiều sản phẩm ứng dụng dịch vụ thương hiệu Việt.
Thế hệ mới thông minh và nhiều giải pháp nền tảng AOT hỗ trợ lĩnh vực nông nghiệp.
Thời gian tới cần ưu tiên ứng dụng các sản phẩm công nghệ thương hiệu Việt, góp phần nuôi dưỡng các doanh nghiệp công nghệ Việt Nam phát triển.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa công bố quyết định điều động các cán bộ chiến sĩ công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã nhằm góp phần bảo đảm an ninh chính trị và phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Theo quyết định, trong giai đoạn.
Có 69 cán bộ chiến sĩ công an chính quy được bố trí về các xã thuộc thành phố Đồng Hới.
Thị xã Ba Đồn, huyện Quảng Ninh, huyện Bố Trạch, huyện Quảng Trạch và huyện Minh Hóa.
Tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo tỉnh Quảng Bình đã yêu cầu các cán bộ, chiến sĩ công an chính quy được bố trí đảm nhiệm chức danh công an.
Xã phát huy cao tinh thần trách nhiệm, nhanh chóng nắm bắt địa bàn, tham mưu, phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương.
Thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở cơ sở, góp phần tích cực cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ trong vòng một tháng vừa qua, liên tiếp đã xảy ra hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên cầu Thanh Trì.
Đây là cây cầu huyết mạch có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông đông.
Nhưng thời gian qua, cầu Thanh Trì và các tuyến đường dẫn lên cầu luôn là nỗi ám ảnh đối với người lái xe.
Hệ thống biển báo rõ ràng cấm xe tải, xe khách lưu thông vào làn đường này. Thế nhưng thực tế xe tải vẫn đi vào.
Các tài xế xe tải này còn chạy với tốc độ cao gây nguy hiểm cho những người điều khiển xe máy.
Và đây chính là nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông thời gian vừa qua.
các tài xế xe tải đi vào gây nạn của xe máy đi và nhiều lúc được thấy cảm giác nguy hiểm cho người đi xe máy

Cho người đi xe máy. Ở đây là xe tải với xe khách thường hay phóng nhanh vượt ẩu, xong là lấn vào làn đường của xe máy, thế nên là rất nhiều vụ tai nạn xảy ra ở chỗ này. Em đi qua đây nhiều đấy.
Không những thế, tại lối dẫn lên cầu này chỉ dành riêng cho xe máy.
Nhưng một số tài xế xe ô tô vẫn cố tình lưu thông vào đây.
Rõ ràng trong khi áp lực giao thông qua cầu Thanh Trì.
Ngày càng tăng thì ý thức của một bộ phận người tham gia giao thông vẫn chưa cao.
Chính là những nguyên nhân khiến cây cầu này có thể trở thành điểm đen tai nạn giao thông. Trên cầu Thanh Trì nó có hai làn, nhất là làn hỗn hợp và thứ hai là làn dành cho các phương tiện ô tô. Thì tình trạng về một số nguyên nhân xảy ra tai nạn giao thông.
Trên làn hỗn hợp thì các phương tiện xe tải, xe khách đi vào làn hỗn hợp là vi phạm cấm đi sai làn vào đó. Đó là một trong những nguyên nhân để xảy ra tai nạn giao thông trên cầu Thanh Trì. Khuyến cáo đối với các tài xế, thứ nhất là về cái ý thức tham gia giao thông của các tài xế.
Thứ nhất là phải chấp hành đúng tuân thủ luật quy định của giao thông đường bộ.
Thứ hai là chấp hành biển báo hiệu đường bộ.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội còn đưa ra kiến nghị thay thế biển báo đường cao tốc.
Cho tất cả các lối dẫn lên đường vành đai 3 trên cao theo đúng quy chuẩn 41 2016 của Bộ Giao thông Vận tải.
Kể lại hệ thống vạch sơn hiện tại đã bị mờ.
Đáng chú ý, sơn sửa lại giải phân cách cứng giữa làn xe ô tô và làn xe hỗn hợp.
Để phát huy tác dụng của giải phân cách phản quang.
Các phương tiện dễ dàng quan sát khi tham gia giao thông khi đi qua cây cầu này.
Ngày 26 tháng 9 tại Trung tâm Hội nghị tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã diễn ra hội nghị sơ kết chương trình quốc gia.
Khống chế và tiến tới loại trừ bệnh dại giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Bài về khảo cổ học tiền sử, 206 bài khảo cổ học lịch sử, 43 bài khảo cổ học Champa, Óc Eo, 11 bài khảo cổ học dưới nước và 5 bài về các hoạt động tiêu biểu của các cơ quan chuyên ngành.
Đây là những kết quả của hơn một năm hoạt động sôi nổi, nghiêm túc và khoa học của ngành khảo cổ học.
Cũng như các cá nhân quan tâm đến khảo cổ học.
Trong đó nổi bật là tổng kết 5 năm hợp tác khai quật Việt Nga.
Tại hệ thống di tích đá cũ An Khê, Gia Lai.
Hội thảo quốc tế về kỹ nghệ sơ kỳ đá cũ An Khê đã đánh giá.
Khẳng định thêm một bước giá trị của di tồn văn hóa đá cũ An Khê.
Với sự xuất hiện của người nguyên thủy sớm nhất hiện biết ở Việt Nam.
Theo các chuyên gia, những thành quả nghiên cứu đã đem lại hiệu ứng xã hội tích cực.
Vì các mục tiêu soi sáng lịch sử, gìn giữ và phát huy giá trị di sản văn hóa của đất nước.
Nhằm thiết thực hướng tới kỷ niệm 15 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10 tới.
Tối ngày 25 tháng 9 tại thành phố Lạng Sơn, Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Lạng Sơn.
Tổ chức khai mạc tuần lễ văn hóa du lịch doanh nhân Lạng Sơn năm 2019.
Trong khuôn khổ tuần lễ diễn ra các hoạt động triển lãm giới thiệu các thành tiệu sản phẩm.
Của các huyện, thành phố, các doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh với quy mô hơn 200 gian hàng.
Tại đây còn tổ chức hội thảo về quản trị doanh nghiệp trong thời kỳ hội nhập kinh tế quốc tế.
Và xây dựng văn hóa doanh nhân, tổ chức các chương trình nghệ thuật ca múa nhạc.
Đây là cơ hội để quảng bá, giới thiệu sản phẩm của cộng đồng doanh nghiệp.
Tìm hiểu thêm thông tin sản phẩm thị trường tiêu thụ.
Giúp các doanh nghiệp trong tỉnh Lạng Sơn phát triển vững mạnh.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tuần lễ văn hóa du lịch doanh nhân tỉnh Lạng Sơn kéo dài từ ngày 25 đến ngày 30 tháng 9.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.